Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử ông Trần Văn Sĩ, 67 tuổi và bà Đặng Thị Hàn Ni, 47 tuổi.
Cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đến chiều ngày 29 tháng 2, tòa án đã nhận được đơn xin xét xử vắng mặt của toàn bộ những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Gồm bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, đại diện Công ty Cổ phần Đại Nam, Quỹ từ thiện Hằng Hữu tỉnh Bình Dương.
Về vắng mặt vợ chồng bà Nguyễn Phương Hằng, tòa cho rằng đã có lời khai không ảnh hưởng tới quá trình xét xử nên vẫn tiếp tục phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm bắt đầu công bố cáo trạng.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, Trần Văn Sĩ và Đặng Thị Hàn Ni đã đăng bài, tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trên mạng xã hội.
Với nội dung sai sự thật nhằm xúc phạm đến bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Hằng, gây ảnh hưởng đến quỹ từ thiện Hằng Hữu và công ty Đại Nam.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong một ngày.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng truy tố ông Trần Quý Thanh, cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát.
Và hai con gái của ông Thanh là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, từ năm 2019 đến năm 2020, ông Trần Quý Thanh và hai con gái thông qua môi giới đã cho ông Lâm Sơn Hoàng.
Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh vay tiền với lãi suất 3% một tháng.
Điều kiện kèm theo với mức lãi suất 3% một tháng là yêu cầu chủ tài sản dự án phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản.
Hoặc cổ phần của dự án để che giấu bản chất cho vay.
Khi chủ tài sản hoặc dự án bên đi vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc.
Và lãi theo thỏa thuận bán lại thì các bị can đã nại ra các lý do để không trả lại tài sản.
Và theo cơ quan điều tra, tổng giá trị chiếm đoạt của các bị can được xác định là hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong vụ án này, ông Trần Quý Thanh là người chịu trách nhiệm chính.
Tiếp theo là hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Là loại tội phạm phi truyền thống, người phạm tội có trình độ, kỹ năng, kiến thức chuyên môn về công nghệ.
Thời gian qua, tội phạm công nghệ cao đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, Công an Nghệ An đã triển khai đồng bộ, quyết liệt nhiều biện pháp.
Từ đó góp phần quan trọng giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Cuối năm 2023, chị Phan Thị Phú, 53 tuổi, trú tại thành phố Vinh, nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ.
Tự xưng là cán bộ công tác tại Bộ Thông tin Truyền thông với nội dung thông báo.
Và tài khoản của chị Phú có liên quan đến các đối tượng tội phạm đang sử dụng để rửa tiền và hoạt động phạm tội.
Vì lo sợ, chị Phú đã nghe và làm theo hướng dẫn của các đối tượng tự xưng là cán bộ cơ quan tư pháp.
Sau nhiều lần làm theo hướng dẫn của đối tượng, chị Phú bị trừ số tiền trong tài khoản hàng trăm triệu đồng. Là trong lúc chị đang làm việc thì có một số điện thoại lạ gọi đến cho chị xưng là công.
Bảo là trong tài khoản của chị là bị hack.
Tài khoản để dùng rửa tiền cho bọn tội phạm buôn người và buôn ma túy.
Nhưng mà sau đó thì bọn tội phạm này bắt tôi là phải là chứng minh cái số tiền trong tài khoản có trong sạch hay không.
Hoặc là như thế nào thì hắn mới, bọn tội phạm mới bắt chị là chuyển toàn bộ tài khoản trong sạch của chị vào tài khoản nhiều lần vào tài khoản của chị.
Rồi nó lấy cái OTP của chị, sau đó nó chuyển toàn bộ tiền của chị sang tài khoản của hắn.
Bằng cái thủ đoạn là bọn chúng xây dựng các kịch bản rất là rõ ràng.
Gọi điện giả danh là nhân viên bưu điện, nhân viên điện lực, cán bộ công an, tòa án, viện kiểm sát.
Để thao túng tâm lý, cưỡng ép lừa người dân.
Từ cái tâm lý lo sợ của người dân, đặc biệt là các đối tượng chiếm được cái quyền sử dụng cái tài khoản của người dân.
Thông tin về cá nhân để từ đó rút cái tiền trong tài khoản của người dân.
Mới đây nhất, Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bắt 50 đối tượng là người Việt Nam cư trú tại nước ngoài sử dụng công nghệ cao.
Giả danh cán bộ tư pháp để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân Việt Nam ở nhiều địa phương trên cả nước.
Với số tiền hơn 500 tỷ đồng.
Thực tế từ các chuyên án triệt xóa thời gian qua cho thấy.
Tội phạm công nghệ cao là loại tội phạm phi truyền thống, địa bàn hoạt động rộng.
Không phân biệt biên giới, lãnh thổ với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt triển khai nhiều giải pháp.
Có hiệu quả với loại tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thì trong thời gian qua, được sự lãnh đạo, chỉ đạo trực tiếp và thường xuyên của lãnh đạo.
Cũng như ban giám đốc công an tỉnh.
Thì phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã thường xuyên phối hợp chặt chẽ với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Cũng như các cơ quan đơn vị địa phương.
Thì đã chủ động tham mưu các biện pháp, giải pháp.
Cũng như là nắm tình hình chặt, chắc chắn trên cái tội phạm trên không gian mạng.
Qua đó là đồng loạt ra quân.
Cũng như áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhất là ứng dụng khoa học công nghệ trong công tác công an.
Bên cạnh đó thì phòng cũng đã chủ động.
Chú trọng công tác đào tạo bồi dưỡng kiến thức cho cán bộ chiến sĩ.
Nhằm nâng cao trình độ làm chủ phương tiện và công nghệ.
Cũng như kiến thức pháp luật trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tỉnh Nghệ An đang đẩy nhanh lộ trình chuyển đổi số.
Ứng dụng công nghệ trong các hoạt động kinh tế xã hội.
Xác định rõ nhiệm vụ và trọng trách được giao trên lĩnh vực đấu tranh.
Với các loại tội phạm phi truyền thống.
Công an tỉnh Nghệ An sẽ không ngừng nỗ lực.
Từng bước khắc phục khó khăn, chủ động, tích cực làm tốt nhiệm vụ.
Góp phần quan trọng giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án.
Bắt hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 15 bánh heroin.
Hai đối tượng là Phạm Văn Tiến, chú tại huyện Nghi Lộc và Đinh Bạt Long, chú tại huyện Thanh Trương.
Đây là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài.
Thông qua đường tiểu ngạch thẩm lậu vào địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Qua huyện Diễn Châu rồi đi ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt khi ngụy trang dưới vỏ bọc lái xe gia đình.
Để vận chuyển ma túy và thường xuyên thay đổi phương tiện, tuyến đường di chuyển.
Phương thức liên lạc nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Sau một thời gian điều tra, đến khoảng 21 h 5 phút ngày 26 tháng 2.
Công an huyện Diễn Châu phối hợp với đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số bốn.
Phòng 6, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an bắt quả tăng Tiến và Long.
Khi đang vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Liên quan tới vụ gần 200 học viên cai nghiện ma túy ở Sóc Trăng trốn chạy.
Và chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng cho biết.
Đã khởi tố vụ án cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ.
Hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 24 tháng 2, do mâu thuẫn cá nhân về việc nghi bị tố cáo sử dụng ma túy trong phòng.
Nên một nhóm học viên đã đánh gây thương tích cho bốn học viên khác.
Ngay trong cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng.
Lợi dụng việc này, một số học viên đã kích động các học viên khác đập phá tài sản.
Phá khóa phòng, cổng rào, đục tường để trốn ra ngoài.
Khi cán bộ quản lý cơ sở và lực lượng công an đến giải quyết.
Những học viên này đã tấn công khiến bốn cảnh sát bị thương.
Qua kiểm tra có 191 học viên đã trốn thoát ra ngoài.
Đến ngày 29 tháng 2 có 140 học viên được đưa trở lại cơ sở.
Liên quan đến vụ án giết người tại một quán trà sữa vào ngày hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định khởi tố bị can 6 đối tượng để điều tra.
Cụ thể vào khoảng 18 h ngày 25 tháng 2, nhóm 6 đối tượng đến uống nước tại một quán trà sữa.
Ở ấp Hòa Long B, thị trấn Kinh Cùng, huyện Phục Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Thì gặp một thanh niên có mâu thuẫn với Luân cùng nhóm bạn đang uống nước tại đây.
Sau đó sáu đối tượng này lao vào tấn công người thanh niên cùng nhóm.
Trong đó Lũy và Luân có sử dụng dao nhọn. Hậu quả một người tử vong tại chỗ và ba người bị thương.
Sau khi gây án, sáu đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng công an huyện Phục Hiệp.
Bắt được các đối tượng ngay trong đêm.
Qua đấu tranh, cơ quan công an cũng thu được con dao liên quan đến vụ án.
Mà các đối tượng vứt xuống kênh sáng Nàng Mau vào ngày hôm sau.
Chiều ngày 29 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã bắt giữ Tràng Ngọc Thuận trú tại huyện Dương Minh Châu để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Thuận khai nhận.
Cách đây hơn 2 ngày, tại một cơ sở karaoke ở ấp Thuận Hòa, xã Trung Mít, huyện Dương Minh Châu.
Thuận và ba thanh niên khác xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Văn Mười.
Khi uống bia và hát, giữa hai nhóm xảy ra mâu thuẫn, các đối tượng đã dùng ly thủy tinh ném vào nhóm của Thuận.
Tức giận, Thuận đã lấy ra một khẩu súng đạn cao su bắn Mười gây thương tích.
Gây án xong, các đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua truy xét, cơ quan công an đã bắt giữ Thuận để điều tra và xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian sau Tết Nguyên đán trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Có dấu hiệu tái diễn tình trạng thanh thiếu niên học sinh tụ tập thành các nhóm điều khiển xe mô tô.
Chở hai, chở ba, lạng lách, đánh võng, rú ga trên đường, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông và gây dối trật tự công cộng.
Để giải quyết triệt để tình trạng trên, công an tp Vĩnh Yên đã triển khai lực lượng tuần tra.
Chốt điểm xử lý các đối tượng trên.
công an tp vịnh yên
Phố Vĩnh Yên đã huy động cán bộ chiến sĩ trực 100% quân số một buổi một tuần.
Để thành lập các tổ chốt tập trung kiểm tra, vây giáp, xử lý các trường hợp vi phạm nêu trên.
Đồng thời, duy trì một tổ thường trực tại Trung tâm Quản lý Giám sát hệ thống camera an ninh.
Của công an thành phố để ghi hình, thông báo đến chủ phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và tiến hành xử phạt nguội.
Thì công an thành phố đã xây dựng cái kế hoạch 306 để hàng tuần là chúng tôi là sẽ.
Sẽ tập trung 1 đến 2 buổi sẽ trực 100% quân số để đồng loạt ra quân trên tất cả các tuyến đường.
Trên địa bàn thành phố để vừa xử lý về nồng độ cồn cũng như là vây giáp cái số đối tượng mà thanh thiếu niên.
Có biểu hiện lạng lách đánh võng và bốc đầu xe trên địa bàn thành phố.
Tối ngày 28 tháng 2, Công an thành phố đã đồng loạt triển khai ra quân, thành lập 5 tổ chốt chặn, vây giáp.
Hai tổ tuần tra lưu động và một tổ thường trực.
Tại Trung tâm Quản lý Giám sát hệ thống camera an ninh của Công an thành phố để phục vụ việc kiểm tra, xử phạt các trường hợp vi phạm.
Trong đó tập trung vào nhóm thanh thiếu niên.
Kết quả đã phát hiện lập biên bản 58 trường hợp vi phạm, tạm giữ 20 phương tiện và 39 bộ giấy tờ xe.
tại trung tâm quản lý giám sát hệ thống camera an ninh của công an tp đã đồng loạt triển khai gia quân thành lập năm tổ tuần tra lưu động và một tổ tuần tra lưu động